Trong ngày thi đấu hôm nay, ngày 29 tháng 8 tại ASEAN, thể thao Việt Nam đã đón niềm vui từ bộ môn Pencak Silat sau những ngày nỗ lực không ngừng nghỉ của đoàn Pencak Silat Việt Nam.
Nguyễn Văn Chí thi chung kết đối kháng hạng cân từ 90 kg đến 95 kg với đối thủ người Malaysia. Vận động viên của Việt Nam giành chiến thắng 5-0 để giành tấm huy chương vàng.
Đây là tấm huy chương vàng đầu tiên của Pencak Silat Việt Nam và thứ ba cho đoàn thể thao Việt Nam tại ASEAN 2018.
Còn tại nội dung 70 đến 75 kg, Trần Đình Nam, nhà đương kim vô địch thế giới ở hạng cân này không làm phụ lòng người hâm mộ khi xuất sắc đánh bại đối thủ Khalid Modfauzi với tỷ số 5-0 trong trận chung kết để giành tấm huy chương vàng thứ hai cho Pencak Silat và thứ tư cho đoàn thể thao Việt Nam tại ASEAN 2018.
Tính đến 17 giờ, đoàn thể thao Việt Nam đứng thứ 13 trên bảng tổng sắp với 4 huy chương vàng, 14 huy chương bạc và 13 huy chương đồng.